Bà Trần Thị Thúy Hương có các hoạt động chủ yếu là lợi dụng mê tín dị đoan để trục lợi. Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, chữa bệnh bằng phương thức mê tín dị đoan, Hương đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương và gây thêm nỗi đau cho người bệnh. Việc lực lượng chức năng huyện Krông Pa đã kịp thời vào cuộc giải quyết dứt điểm vụ việc trên.
Góp phần ổn định an ninh trật tự ở địa phương.